Trước thời khắc giao thừa, Đà Nẵng có mưa nặng hạt nhưng tại nhiều nút giao lộ vẫn chật kín dòng người.
Không khí sôi động diễn ra tại nhà hàng quán bar dọc hai bên bờ sông Hàn.
Du khách quốc tế trong nước và cả người dân Đà Nẵng hòa chung cùng một niềm vui hân hoan đón chào năm mới.
Trong năm 2019, thành phố Đà Nẵng ghi nhận lượng khách quốc tế tăng kỷ lục 3,5 triệu lượt, tăng 22% so với cùng kỳ.
Khách đến chủ yếu từ các thị trường truyền thống như Hàn Quốc, Trung Quốc, Nhật Bản, Thái Lan, châu Âu, Philippines.
trong năm hai nghìn mười chín đà nẵng đã trở thành sự lựa chọn hàng đầu cho mỗi dịp nghỉ lễ
Đối với du khách nước ngoài, Đà Nẵng Việt Nam luôn được xem là điểm đến thú vị và hấp dẫn.